Dư luận vẫn chờ một kết quả thỏa đáng từ phía các nhà chức trách.
Liên quan đến nội dung này, trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay cũng có bài viết.
Xung quanh điểm thi bất thường ở Hà Giang, rà soát gấp rút và căng thẳng.
Quý vị và các bạn quan tâm có thể tìm đọc.
Còn trên báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết sẽ sát nhập hàng ngàn huyện, xã.
Theo ông Trần Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Nội vụ.
Đề án tổng thể sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Từ nay đến năm 2021 sẽ là một chủ trương lớn.
Bộ vẫn chưa thống kê được số biên chế phình ra trong quá trình tăng 282 huyện, quận.
Và 1.505 xã phường là bao nhiêu?
Mục tiêu sáp nhập đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trên hết không phải là tinh giản biên chế.
Mà là thông qua việc sáp nhập các đơn vị hành chính.
Góp phần vào việc thực hiện nâng cao chất lượng đội ngũ công chức, góp phần tinh giản biên chế.
Nên thêm quyền cho cơ quan thuế là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Theo dự thảo luật quản lý thuế mà Bộ Tài chính đưa ra lấy ý kiến gần đây.
Ngoài quyền khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giữ người, áp giải người vi phạm.
Cơ quan thuế có quyền quyết định tạm giữ tài liệu, tang vật liên quan đến hành vi trốn thuế.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều chuyên gia cho rằng.
Trong thanh tra thuế mà cán bộ thuế mới thấy có dấu hiệu tội phạm.
Đã thực hiện các biện pháp tạm giữ tài liệu, tang vật, bán tang vật là hàng hóa thì không ổn.
Nếu không có những quy định rõ ràng, rất dễ dẫn đến tình trạng lạm quyền.
Phát sinh tiêu cực của cơ quan thuế cũng như quyền lợi của người nộp thuế bị xâm phạm.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay có bài viết.
Chênh lệch giá mua bán đô la Mỹ trên thị trường tự do và tại các ngân hàng thương mại ngày càng giãn rộng.
Tỷ giá tiếp tục căng như dây đàn và thách thức đối với ngân hàng nhà nước.
Khả năng Fed tiếp tục tăng lãi suất cùng với tình hình chiến tranh thương mại giữa Mỹ Trung Quốc ngày càng căng thẳng.
Đang là hai yếu tố được cho là sẽ tạo áp lực lên tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ trong nửa còn lại của năm.
Theo các chuyên gia, quá trình bình thường hóa chính sách tiền tệ của Fed tiếp tục diễn ra theo lộ trình.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ đà tăng của đô la Mỹ, song không đáng quan ngại do thông tin trên đã được thị trường phản ánh từ trước.
Trong năm 2018, Ngân hàng Nhà nước đã lường trước được biến động tăng giá của đô la Mỹ.
Do đó hoàn toàn chủ động trong việc điều hành tỷ giá linh hoạt trong biên độ an toàn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình.